Thổ Trung tâm Thương mại Aeon Mall Hải Phòng Lê Chân, lễ khai trương cảng container quốc tế Hải Phòng và làm việc về dự án VinFast. Với diện tích 93.000 m2, khi đi vào hoạt động, Aeon Mall Hải Phòng Lê Chân được kỳ vọng sẽ thu hút hơn 13 triệu khách hàng mỗi năm từ thành phố Hải Phòng và các khu vực lân cận như Quảng Ninh, Hải Dương, Thái Bình. Trung tâm thương mại này không chỉ là một địa điểm lý tưởng để mua sắm mà còn đóng vai trò như một khu phức hợp đa năng.
Việc khởi động dự án cầu vượt Nguyễn Văn Linh thuộc dự án Hồ Sen cầu Rào 2, Yong Môn Hải Phòng Lê Chân sẽ có một vai trò quan trọng trong việc hoàn thiện hạ tầng khu vực, góp phần đổi mới diện mạo quận Lê Chân, đáp ứng nhu cầu đô thị hóa toàn diện và đồng bộ của thành phố.
Chiều nay, Thủ tướng đã đánh giá cao những tiến bộ của Vingroup đã đầu tư để xây dựng và phát triển thương hiệu, quyết tâm chính trị lớn lao của tập đoàn về việc xây dựng và phát triển thương hiệu VinFast tại thành phố Hải Phòng.
Biểu dương tập đoàn Vingroup với thời gian ngắn đã săn lấp xong mặt bằng với 335 hectare, xây dựng nhà xưởng với trang thiết bị hiện đại.
Lần đầu tiên có nhiều hãng ô tô có tên tuổi trên thế giới đến tham gia cùng thương hiệu ô tô Việt Nam.
Thủ tướng nêu rõ xây dựng nền kinh tế tự chủ là định hướng quan trọng của Đảng và Nhà nước Việt Nam. Vì lần đầu tiên chúng ta có một thương hiệu ô tô Việt Nam.
Nghệ thiết bị hiện đại, đặc biệt những cái thiết bị rất quan trọng được sản xuất như là động cơ, như là trục khuỷu hay một số cái thiết bị quan trọng nhất của ngành ô tô. Nhấn mạnh Vingroup đã có ý chí đóng góp nguồn nhân lực lớn vào xây dựng đất nước.
Thủ tướng tin tưởng với đội ngũ chuyên gia giỏi, Vingroup sẽ thành công.
Với khái niệm hệ sinh thái trong sản xuất, bao hàm rất lớn giá trị của công nghiệp phụ trợ sản xuất ô tô tại Việt Nam.
Theo kế hoạch, VinFast sẽ ra mắt xe máy điện vào quý 3 năm 2020.
Trong dòng sedan 5 chỗ và SUV 7 chỗ. Vào quý 2 năm 2000.
Một mẫu ô tô điện và một mẫu ô tô động cơ đốt trong cỡ nhỏ vào cuối năm hai nghìn hai mươi.
Dự lễ khai trương cảng container quốc tế Hải Phòng vào chiều nay.
Thủ tướng đã ghi nhận và đánh giá cao giữa chủ đầu tư và liên doanh giữa Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn với các công ty nước ngoài.
Các nhà đầu tư cùng sự nỗ lực của các cán bộ công nhân và người dân đã hỗ trợ để thực hiện dự án cảng container quốc tế Hải Phòng.
Được hoàn thành đúng tiến độ và đảm bảo chất lượng.
Sau 2 năm một ngày. Đây là cảng nước sâu lớn nhất miền Bắc với hai bến cảng container dài 750 m.
Luồng tàu đạt độ sâu âm 14 m, vùng quay tàu âm 15 m và rộng 660 m, độ sâu trước bến đạt âm 16 m.
Cảng container quốc tế Hải Phòng đi vào hoạt động sẽ đưa hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam đi thẳng tới thị trường châu Âu, châu Mỹ.
Rút ngắn thời gian vận chuyển trung bình từ 3 đến 5 ngày so với các tuyến dịch vụ hiện tại.
Và giảm đáng kể các chi phí logistics cũng như rủi ro trong quá trình vận chuyển.
Để đảm bảo cảng khai thác có hiệu quả cao, an toàn, Thủ tướng đề nghị cảng container quốc tế Hải Phòng.
Có biện pháp hiện đại hóa trong tổ chức sản xuất, giao nhận hàng hóa, phục vụ các tàu xuất nhập khẩu với chất lượng cao và tiện ích.
Thuận lợi cho các doanh nghiệp. Tổ chức các dịch vụ logistics tốt và hiệu quả, góp phần giảm chi phí vận tải biển cho các doanh nghiệp.
Bộ Giao thông Vận tải Việt Nam phối hợp các bộ, ngành, địa phương phát triển đồng bộ.
Các phương thức vận tải kết nối với khu bến cảng Lạch Huyện đáp ứng vai trò là cảng cửa ngõ quốc tế, vận tải hàng hóa.
Tập trung cải tạo, nâng cấp các tuyến thủy nội địa và tuyến đường sắt vận tải hàng hóa từ các trung tâm kinh tế kết nối với bến cảng Lạch Huyện.
Nhằm tăng sản lượng hàng hóa thông qua cảng container quốc tế Hải Phòng nói riêng và khu vực cảng Hải Phòng nói chung góp.
bộ y tông vận tải việt nam phối hợp các bộ ngành địa phương phát triển đồng bộ

Cảng container quốc tế Hải Phòng sẽ góp phần cho sự bừng lên của Hải Phòng trong tương lai gần.
Thưa quý vị, hàng trăm câu chuyện cưới, những bộ trang phục, phòng tân hôn theo phong cách của một đám cưới Bắc Bộ trong những năm đầu cải cách đất nước.
Tất cả đã được các bạn sinh viên của Học viện Báo chí Tuyên truyền tái hiện lại một cách chân thực và sâu sắc nhất.
Mời quý vị cùng ngược dòng thời gian với chúng tôi qua ghi.
Là một số gia đình cũng không có những cái ảnh cưới như là kỷ vật cưới, thì qua cái sự kiện này thì bọn em mong muốn là có thể nhận lại được những cái kỷ vật, những câu chuyện cũng như là hình ảnh từ đám cưới xưa. Và đó cũng là một cơ hội để các bạn trẻ có thể tự tìm hiểu về câu chuyện của bố mẹ mình.
Ngoài ra thì cũng là những bạn trẻ khác có thể nhìn thấy những cái điểm rất là dung dị, bình dị của đám cưới ngày xưa qua những bức ảnh, qua những câu chuyện.
Khi bắt gặp những hình ảnh xưa cũ quen thuộc, những cô dâu chú rể thời ấy vẫn bồi hồi và xúc động.
Một cái cảm giác cũng rất là.
Hạnh phúc, nhưng mà xen lẫn những cái hơi cảm thấy rằng là nhớ lại cái thời của mình là thời bao cấp thì cảm thấy nó nhiều cái khó khăn.
Thí dụ như là ông xã vừa nói chuyện là khi đi đón dâu thì là ông xã là đi mượn quần của một ông anh và áo của một ông anh.
Thế đến lúc về thì nghĩ rằng là bảo là đi giặt quần áo, nhưng mà hóa ra là bảo quần áo đi mượn.
Thậm chí là cái giường cưới cũng không có mà là cái giường cũ của thầy U để đấy để cho mình.
Nhưng mà nằm thì chân thò ra được ngoài độ 20 phân.
Thế nhưng mà.
Đám cưới thì lúc bấy giờ thì các bạn tôi thì cũng chỉ tư vấn là trang trí theo cái hình ảnh cũ là đôi chim hòa bình và ngày cưới.
Thế và đặc biệt thì là cũng không lúc bấy giờ.
Không có bó hoa để đi tặng cô dâu đi đám cưới chân tay không.
Thế đến nhà cô dâu thì cô dâu đi cũng có lẽ là cũng không được tự nhiên lắm, bởi vì không có cái gì bó hoa cầm trong tay.
Không gian triển lãm cưới những năm 80, 90 độc đáo với thư viện 1.000 bức ảnh cưới xưa được ban tổ chức thu thập gắn với hàng trăm câu chuyện cưới.
Những bộ trang phục, phòng tân hôn, những vật dụng quà cưới, ấm chén, chăn màn được sử dụng trong đám cưới hay phương tiện rước dâu thời ấy.
Cưới xin là nét đẹp trong văn hóa Á Đông của người Việt Nam.
Làn sóng hiện đại có trở nên nhanh và bận rộn như thế nào thì việc gìn giữ và yêu thương nét văn hóa truyền thống cũng là một phần nhiệm vụ của thế hệ trẻ.
Và từ đó, giới trẻ thêm yêu mến những kỷ niệm ngày xưa, những câu chuyện được kể mãi về những điều dung dị mà ý nghĩa.
Nhân kỷ niệm 45 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam và Vương quốc Bỉ, mới đây Cục Nghệ thuật biểu diễn phối hợp với Đại sứ quán Bỉ tại Việt Nam đã tổ chức chương trình.
Một thoáng nước Bỉ tại vườn hoa Lý Thái Tổ, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Chương trình Một thoáng nước Bỉ gồm nhiều hoạt động hấp dẫn miễn phí cho công chúng tham dự.
Chương trình giới thiệu văn hóa đương đại của Bỉ qua các tiết mục biểu diễn múa và âm nhạc.
Điểm nhấn tại Một thoáng nước Bỉ là chương trình múa gậy được biểu diễn bởi nhóm múa đến từ thành phố Bruxelles.
Đây là lần đầu tiên loại hình nghệ thuật đường phố quen thuộc của Bỉ được trình diễn tại Hà Nội.
Hôm nay đến đây thì cháu được xem những tiết mục.
Văn nghệ rất là đặc sắc và có những vũ công từ Bỉ và Việt Nam họ đã múa gậy.
Những tiết mục kết hợp rất là hoàn hảo.
Cháu được tham gia thì cháu sẽ hiểu hơn về văn hóa của họ.
Là cháu thấy rất là tuyệt vời ạ.
Bên cạnh các tiết mục văn hóa, nghệ thuật, trong khuôn khổ chương trình Một tháng nước Bỉ.
Còn có các hoạt động vui chơi, sáng tạo cho các gia đình và trẻ nhỏ.
Thông tin về các dự án do chính phủ Bỉ tài trợ tại Việt Nam.
Quảng bá các sản phẩm ẩm thực nổi tiếng của Bỉ như sô cô la.
Khoai tây chiên, bánh quế, kem và bia lạnh.
Tôi rất là vui tại vì trước đấy thì bạn tôi cũng có giới thiệu cho tôi về văn hóa Bỉ.
Tuy nhiên là khi đến đây thì thực sự là cái không khí, tôi được trải nghiệm cái không khí đấy.
Tôi mua bia từ Bỉ, trải nghiệm bánh waffle từ Bỉ, cảm giác là như là tôi đang sống ở Bỉ vậy.
Với nhiều hoạt động văn hóa hấp dẫn, một tháng nước Bỉ đã giới thiệu tới công chúng Việt Nam.
Những nét đặc sắc về đất nước, con người và nền văn hóa đương đại.
Của một quốc gia ở vùng Tây Âu.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, theo thông tin mới nhất từ cảnh sát Indonesia.
Các vụ đánh bom đẫm máu nhằm vào ba nhà thờ tại thành phố Surabaya xảy ra trong sáng nay.
Khiến ít nhất là 11 người bị thiệt mạng, đều là do phụ nữ thực hiện.
Người đã thiệt mạng và 40 người khác bị thương trong vụ đánh bom liên hoàn.
Tại thành phố Surabaya, Indonesia.
Cảnh sát Indonesia đã nỗ lực ngăn chặn được hai quả bom gài ở các nhà thờ khác.
Và nhà thờ Sacred Heart of Jesus trước khi chúng phát nổ.
Đây là lần đầu tiên trong lịch sử Indonesia.
Các vụ đánh bom liều chết đều do nữ giới thực hiện.
Trong đó có một đối tượng tuổi đời còn rất trẻ.
Cảnh sát Indonesia đã tiêu diệt 4 nghi phạm khủng bố.
Theo người phát ngôn cảnh sát Indonesia.
Bốn đối tượng bị tiêu diệt được cho là thành viên của tổ chức khủng bố Jama Ansarut Dola.
Âm mưu tiến hành một loạt các cuộc tấn công nhằm vào các đồn cảnh sát.
Lực lượng cảnh sát đang làm nhiệm vụ ở Jakarta và Bandung.
Cơ quan tình báo Indonesia nhận định nhóm khủng bố này.
Có quan hệ với tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS.
Hôm nay, Ngoại trưởng Iran Javad Zarif vừa có cuộc gặp với người đồng cấp Trung Quốc Vương Nghị.
Tại Bắc Kinh, trong bối cảnh các bên đang tìm cách cứu vãn thỏa thuận hạt nhân Iran.
Sau khi Mỹ đã rút khỏi thỏa thuận này.
Bộ Ngoại giao Iran cho biết.
Ngoại trưởng Iran Javad Zarif đã dẫn đầu một phái đoàn chính trị kinh tế cấp cao đến Trung Quốc vào ngày hôm nay.
Tại cuộc họp với người đồng cấp Vương Nghị, ông Zarif bày tỏ hy vọng Trung Quốc và các nước còn lại.
Sẽ xây dựng một chiến lược tương lai rõ ràng cho thỏa thuận hạt nhân Iran.
Trong khi đó, Tổng thống Iran Hassan Rouhani cho biết.
Ông đã chỉ thị cho Ngoại trưởng Zarif tiến hành tham vấn với các nước châu Âu.
Nga và Trung Quốc trong vòng 1 đến 2 tuần về vấn đề này.
Trong một thông cáo đưa ra trước chuyến công du, ông Zarif nêu rõ Iran đang chuẩn bị để khởi động lại việc làm giàu urani.
Ở quy mô công nghiệp không có bất kỳ hạn chế nào.
Trừ khi châu Âu đưa ra sự đảm bảo vững chắc về việc duy trì quan hệ thương mại giữa hai bên, bất chấp các lệnh trừng phạt của Mỹ.
Sau Trung Quốc, ông Zarif sẽ đến Nga, Bỉ để gặp các đối tác Đức, Anh và Pháp nhằm thảo luận về số phận của thỏa thuận hạt nhân.
Thưa quý vị, tuy ở đất nước Nhật Bản, tỷ lệ nữ giới có bằng đại học nhiều hơn nam giới.
Nhưng sau khi sinh con, phụ nữ Nhật Bản vẫn lựa chọn ở nhà nội trợ là công việc hàng đầu.
Hôm nay nhân ngày của mẹ, mời quý vị cùng đến với một phóng sự về những bà mẹ nội trợ tại Nhật Bản.
Cô Eriko Inoue từng là nhân viên có năng lực tại một trong những ngân hàng lớn hàng đầu của Nhật Bản.
Tuy nhiên, sau kỳ nghỉ thai sản, cô dường như không có cơ hội quay lại công việc cũ do không tìm được nơi gửi con.
Ban đầu, tôi muốn nghỉ thai sản trong một năm.
nhưng sau đó tôi phải kéo dài kỳ nghỉ vì không thể tìm được nơi giữ trẻ.
Tôi cũng lo lắng về các lựa chọn công việc của mình sau ngày quay trở lại.
Vì tôi chắc chắn không thể làm việc đến 10 giờ tối như trước khi tôi có con nữa.
Đây là một trong những nguyên nhân khiến đất nước mặt trời mọc được mệnh danh là quốc gia của các bà nội trợ.
Theo thống kê mới nhất, có tới 50 60% phụ nữ Nhật nghỉ việc sau khi sinh con.
Do đó, giải quyết việc thiếu các cơ sở chăm sóc trẻ em nhằm giúp phụ nữ có thể quay trở lại làm việc dễ dàng hơn.
Sau khi sinh con là một phần chính sách kinh tế Abenomics.
Tác động của một dòng dân số khổng lồ từ khu vực nông thôn đến Tokyo.
và sự gia tăng thu nhập từ các gia đình đang khiến chúng tôi khó rút ngắn danh sách chờ đợi gửi trẻ ở Tokyo.
Hiện nay, ở hầu hết các gia đình người Nhật, công việc nhà vẫn được đặt lên đôi vai người phụ nữ.
Khảo sát quốc gia về gia đình cho thấy gần một nửa, 46% các ông chồng.
Chỉ làm chưa tới 10%
Việc nhà, ngay cả khi vợ họ làm việc toàn thời gian.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.